Sông Sài Gòn, hầm Thủ Thiêm, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh. Những khu vực xem pháo hoa đẹp nhất tại điểm bắn hầm sông Sài Gòn là đường Tôn Đức Thắng, Võ Văn Kiệt, công viên Bạch Đằng, Mai Chí Thọ, cầu Thủ Thiêm, bến Vân Đồn, đường Hoa Nguyễn Huệ. Thời gian bắn 15 phút từ 21 giờ đến 21 giờ 15 phút ngày 30 tháng 4.
Viên văn hóa Đầm Sen, quận 11, thời gian bắn 15 phút từ 21 giờ đến 21 giờ 15 phút ngày 30 tháng 4. Khu truyền thống cách mạng Sài Gòn Chợ Lớn, Gia Định, huyện Củ Chi, thời gian bắn 15 phút từ 21 giờ đến 21 giờ 15 phút ngày 30 tháng 4. Sân bóng đá huyện Cần Giờ, thời gian bắn 15 phút từ 21 giờ đến 21 giờ 15 phút ngày 30 tháng 4. Đặc biệt, chương trình trang trí ánh sáng đường phố được thực hiện tại tuyến đường Lê Duẩn và Đồng Khởi, quận.